Công an huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An đã bắt giữ 17 đối tượng đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa trong ngày Tết.
Trước đó, lực lượng công an huyện Anh Sơn đã bắt quả tang 17 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Tại nhà anh Trần Văn Điệp, sinh năm 1970, trú tại khối 1B, thị trấn Anh Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an đã làm rõ 8 đối tượng tham gia đánh bạc.
Tang vật thu giữ gồm 20 điện thoại di động, hơn 28 triệu 700 nghìn đồng.
Trong đó, số tiền bước đầu chứng minh các đối tượng sử dụng đánh bạc là 17.880.000 đồng.
Và một chiếc đĩa, một cái bát, bốn xúc sắc hình tròn.
Hiện công an huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An đang tiếp tục điều tra, mở rộng chuyên án.
Xác định các đối tượng có liên quan, tiến hành lập hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.